Sau 20 năm thành lập và trở thành thành phố đô thị loại 1, Đà Nẵng đã có những bước phát triển vượt bậc, tạo nên một diện mạo mới cho một thành phố trẻ, hiện đại, năng động, đầy tiềm năng và thân thiện trong mắt bạn bè quốc tế.
Hệ thống giao thông đầu mối như sân bay, bến cảng, ga đường sắt và đường quốc lộ được đầu tư mở rộng, mang lại cuộc sống tốt hơn cho 800.000 người dân.
Tuy nhiên, tốc độ đô thị hóa mạnh mẽ chiếm tới 21.000 hecta, gấp 3 lần ranh giới cũ cũng kéo theo nhiều bất cập, đó là quy hoạch dàn trải, chất lượng thấp, gây lãng phí tài nguyên đất đai.
Tại hội thảo 20 năm quy hoạch và phát triển thành phố, các tham luận và ý kiến đóng góp đều cho rằng thành phố Đà Nẵng cần mạnh dạn khắc phục những bất cập và điều chỉnh quy hoạch thành phố.
Phù hợp với đề án quy hoạch chung xây dựng thành phố Đà Nẵng đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2050 đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.